Đối tượng Biện Thanh Tú, chú thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu làm nghề môi giới nhà đất.
Bị truy nã vì chiếm đoạt tiền đặt cọc của khách hàng.
Bị bắt khi đang lẩn trốn tại xã Tân Thạnh, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Năm 2018, Tú đã thỏa thuận làm hợp đồng đặt cọc với hai người mua đất và nhận tổng số tiền hơn 230 triệu đồng.
Nhưng không làm giấy xác nhận của chính quyền địa phương rồi cắt liên lạc với chủ đất và người mua đất.
Bằng thủ đoạn này, đối tượng đã chiếm đoạt số tiền đặt cọc của khách hàng.
Vào ngày 21 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Biện Thanh Tú về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Song Tú đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 12 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình đã ra quyết định.
Truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với bị can Biện Thanh Tú.